Hôm nay ngày 11 tháng 11, theo chương trình làm việc, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết và luật quan trọng.
Trong chương trình làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Sau đó, Quốc hội nghe Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày tờ trình đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đối với ông Chu Ngọc Anh.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với ông Lê Minh Hưng và thảo luận ở đoàn về nội dung này.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi, dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Buổi chiều, Quốc hội tiến hành phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đối với ông Chu Ngọc Anh.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với ông Lê Minh Hưng bằng hình thức bỏ phiếu kín và thảo luận, biểu quyết thông qua nghị quyết về nội dung này.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua Luật Biên phòng Việt Nam và Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.